Ngày 10 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La, Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro, thành viên tập đoàn BRG đã phối hợp tổ chức sự kiện Tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La năm 2018 nhằm quảng bá mặt hàng nông sản an toàn tới người tiêu dùng trong cả nước.
Ngay trong buổi ra mắt sự kiện tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La năm 2018, nhiều nông sản đã được đông đảo người tiêu dùng quan tâm hưởng ứng, trong đó tiêu thụ nhiều nhất là mặt hàng nhãn sông Mã. Tôi thấy giá cả rất hợp lý, nhãn cũng rất là ngon. Tôi mong.

Các sự kiện như tuần lễ nhãn và nông sản Sơn La đã góp phần quan trọng trong việc đưa các mặt hàng nông sản sạch tới tận tay người tiêu dùng trong cả nước.